Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn đồng chí Trần Văn Thanh đã dành thời gian tiếp, nhấn mạnh Việt Nam và Trung Quốc là láng giềng gần gũi, có truyền thống hữu nghị lâu đời.
Việt Nam luôn ghi nhớ và cảm ơn sự ủng hộ to lớn, trí tình của Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc trước đây và công cuộc xây dựng phát triển đất nước ngày nay.
Thời gian qua, dưới sự định hướng của hai nhà lãnh đạo cao nhất của hai đảng, đặc biệt là kết quả chuyến thăm Trung Quốc của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ngay sau Đại hội 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Quan hệ hai đảng, hai nước đã có những tiến triển và đạt nhiều thành quả tích cực, đem lại lợi ích cho nhân dân hai nước.
Hợp tác an ninh, thực thi pháp luật giữa hai nước đã được triển khai trên tất cả các lĩnh vực, từ hoạt động tiếp xúc cấp cao song phương, đa phương.
Phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm xuyên quốc gia, bảo hộ công dân, đào tạo cán bộ, viện trợ trang thiết bị chuyên dụng, vật tư y tế chống dịch COVID-19.
Trên cơ sở quan hệ hữu nghị truyền thống và hết sức gắn bó giữa hai nước, thời gian tới, hai nước cần tiếp tục có các biện pháp cụ thể, nâng cao hiệu quả các cơ chế hợp tác đã có.
Và thiết lập, mở rộng các cơ chế hợp tác mới, tăng cường hợp tác an ninh đa phương trong các cơ chế hợp tác đa phương.
Cùng nhau duy trì môi trường hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trong khu vực và trên thế giới, phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Hỗ trợ Bộ Công an đào tạo cán bộ, nâng cao năng lực thực thi pháp luật.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm đã hội kiến với đồng chí Hạ Vinh, Ủy viên Ủy ban Chính pháp Trung ương, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc.
Cùng dự có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc Hạ Vinh nhiệt liệt chào mừng, hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Nhấn mạnh chuyến thăm sẽ góp phần đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Quốc Việt Nam.
Trên lĩnh vực an ninh thực thi pháp luật ngày càng đi vào chiều sâu, phát triển thực chất lên tầm cao mới.
Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn đồng chí Hạ Vinh đã dành thời gian tiếp.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định chuyến thăm Trung Quốc lần này của đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam nhằm tiếp tục thực hiện tuyên bố chung Việt Nam Trung Quốc.
Là chương trình hành động cụ thể, triển khai kết quả chuyến thăm chính thức Trung Quốc của đồng chí Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Ngay sau Đại hội 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn ghi nhớ sự ủng hộ to lớn, trí tình của Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc.
Trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc trước đây và công cuộc xây dựng phát triển đất nước ngày nay.
Tại cuộc hội kiến, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Tư pháp Trung Quốc Hạ Vinh đã trao đổi về phương hướng hợp tác giữa hai bên trong thời gian tới.
Như tiếp tục thúc đẩy trao đổi đoàn các cấp, hai bên đẩy mạnh triển khai hỗ trợ đào tạo tập huấn cán bộ.
Chia sẻ kinh nghiệm công tác đối với lĩnh vực quản lý trại giam và xây dựng pháp luật hai nước.
Đẩy nhanh tiến độ đàm phán, ký kết hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù Việt Nam Trung Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Bộ Tư pháp Trung Quốc quan tâm hỗ trợ tối đa, đảm bảo quyền lợi ích hợp pháp đối với số phạm nhân quốc tịch Việt Nam.
Đang chấp hành án phạt tù tại các cơ sở giam giữ ở Trung Quốc.
Chiều nay, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an đã tới thăm và nói chuyện với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc.
Thay mặt đoàn, Bộ trưởng Tô Lâm thông báo một số nét lớn về tình hình trong nước cũng như công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm của lực lượng công an nhân dân thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng thông tin về kết quả hội nghị cấp bộ trưởng về phòng chống tội phạm lần thứ 8 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc.
Được tổ chức thành công tại thủ đô Bắc Kinh vào chiều ngày hôm qua, ngày 13 tháng 9, cũng như phương hướng hợp tác của Bộ Công an hai nước trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận và đánh giá cao những đóng góp của Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc trong việc là cầu nối thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước.
Khẳng định Đại sứ quán đã tích cực triển khai chính sách đối ngoại của Đảng và Nhà nước, góp phần đưa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc ngày càng thực chất và đi vào chiều sâu.
Việc duy trì tiếp xúc thường xuyên giữa đại sứ quán với các cơ quan thực thi pháp luật của Trung Quốc cũng như với các tỉnh của Trung Quốc có đường biên giới chung với Việt Nam đã phát huy hiệu quả rõ rệt trong công tác phòng chống tội phạm xuyên biên giới, góp phần giữ gìn an ninh trật tự trong nước.
Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương và đề nghị Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc tiếp tục phát huy, thúc đẩy phát triển quan hệ ngoại giao, tăng cường hợp tác kinh tế thương mại, làm tốt công tác bảo hộ công dân, bảo vệ hiệu quả quyền và lợi ích hợp pháp của cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, lao động và học tập tại Trung Quốc.
Chiều nay tại nhà Quốc hội đã diễn ra tọa đàm tăng cường năng lực số cho thanh niên và đây là hoạt động đầu tiên trong khuôn khổ Hội nghị nghị sĩ trẻ toàn cầu lần thứ 9 do Quốc hội Việt Nam.
Lần đầu tiên đăng cai tổ chức.
Tại tọa đàm, các đại biểu, chuyên gia trong nước, thanh niên tiêu biểu và nghị sĩ trẻ IPU đã trao đổi thảo luận nhiều nội dung liên quan đến quá trình chuyển đổi số của Việt Nam cũng như các nước trên thế giới, đặc biệt là vai trò của thanh niên trong việc đẩy mạnh chuyển đổi số và ứng dụng công nghệ thông tin, công nghệ số vào các lĩnh vực trong cuộc sống.
Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam. Thưa quý vị, tổng hợp từ các bệnh viện hiện đang cấp cứu điều trị cho các nạn nhân trong vụ cháy chung cư mini ở Khương Hạ, Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Cho đến thời điểm hiện tại thì các bệnh nhân bước đầu đã qua cơn nguy kịch đang được tiếp tục theo dõi điều trị tích cực tại bệnh viện.
Một số bệnh nhi đã bước đầu qua cơn hoảng loạn, ổn định trở lại.
Bệnh viện Đại học Y Hà Nội tiếp nhận 7 nạn nhân đến cấp cứu, trong đó có một trường hợp đã tử vong ngoại viện, một ca tổn thương nặng, một ca chấn thương.
Còn lại một bệnh nhân nhẹ đang được chăm sóc hồi phục, 4 bệnh nhân đã được ra viện.
Tại Bệnh viện Bạch Mai, nơi tiếp nhận điều trị nhiều nạn nhân nhất của vụ cháy trung cư, hiện đang điều trị chăm sóc 24 trường hợp, trong đó có 7 bệnh nhi.
Đại diện lãnh đạo bệnh viện cho hay cho đến thời điểm này, các bệnh nhân cơ bản đã qua cơn nguy kịch, đang được tiếp tục theo dõi tại bệnh viện.
Hầu hết các nạn nhân đều ngộ độc khí co, có thể diễn biến trong 24 giờ.
Vì vậy các bác sĩ vẫn đang tích cực theo dõi sát sao, xử lý kịp thời khi có diễn biến xấu.
Tại Trung tâm Nhi khoa Bệnh viện Bạch Mai, các bệnh nhi đã ổn định sức khỏe, chịu ăn, chịu ngủ.
Và hiện sức khỏe của 7 bé theo dõi trong phòng đều ổn định nhưng vẫn cần được theo dõi thêm trước khi xuất viện.
Tiếp tục thông tin về công tác tìm kiếm nạn nhân bị lũ cuốn trôi tại huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Từ sáng ngày 13 tháng 9 cho đến ngày hôm nay.
Hơn 300 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lào Cai, công an thị xã Sapa, tiểu đoàn cảnh sát cơ động số 4 Bộ Công an.
Phối hợp cùng chính quyền địa phương và ban chỉ huy quân sự đang nỗ lực tập trung tìm kiếm các nạn nhân bị lũ ống cuốn mất tích.
Tại thôn Nậm Cang, xã Liên Minh, thị xã Sapa.
Đến khoảng 10 giờ sáng ngày hôm nay thì hai thi thể đã được đưa ra khỏi khu vực mắc kẹt sau lũ.
Tính đến 10 giờ sáng ngày hôm nay, lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã tìm thấy thêm hai thi thể nạn nhân bị lũ cuốn.
Như vậy, theo thống kê của Ủy ban Nhân dân xã Liên Minh, còn hai người bị mất tích chưa được tìm thấy.
Công an tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo huy động gần 200 cán bộ chiến sĩ cùng nhiều trang thiết bị cứu nạn cứu hộ.
Khẩn trương có mặt tại hiện trường, phối hợp cùng lực lượng tại chỗ tổ chức triển khai các biện pháp tìm kiếm cứu nạn.
Ứng phó và khắc phục hậu quả, giúp đỡ các hộ gia đình sửa sang lại nhà cửa, dọn dẹp vệ sinh và sớm ổn định cuộc sống.
Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động số 4 cũng điều động 50 cán bộ chiến sĩ với đầy đủ trang thiết bị vào ngay hiện trường lũ ống ở Nậm Cang.
Để phối hợp cùng lực lượng công an tỉnh Lào Cai, chính quyền địa phương, ban chỉ huy quân sự tham gia cứu hộ tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Trong những ngày vừa qua, một số địa phương khu vực Bắc Bộ đã xảy ra mưa lớn gây ra lũ ống, lũ quét như tại Lào Cai vào đêm ngày 12 tháng 9.
Và theo thống kê đến thời điểm hiện tại đã làm 10 người chết và mất tích.
Dự báo trong những ngày tới thì.
Khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ tiếp tục có mưa, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập cục bộ tại các vùng trũng thấp.
Vào ngày hôm nay, Bộ Công an đã có công điện yêu cầu tập trung khắc phục hậu quả lũ quét tại Lào Cai.
Và chủ động ứng phó mưa lũ ở miền núi Trung du Bắc Bộ.
Thực hiện nghiêm túc công điện của Thủ tướng Chính phủ và phát huy vai trò xung kích, tuyến đầu của lực lượng công an nhân dân.
Trong công tác phòng chống thiên tai, đảm bảo an ninh trật tự và giúp đỡ hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, chủ động chỉ đạo triển khai công tác ứng phó kịp thời, hiệu quả nhằm đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Huy động lực lượng công an địa phương, công an xã và các đơn vị của bộ đứng chân trên địa bàn tập trung tìm kiếm những người còn đang bị mất tích.
Cứu chữa người bị thương, tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ kịp thời các gia đình bị thiệt hại.
Hỗ trợ người dân khắc phục nhanh hậu quả, khôi phục sản xuất, ổn định đời sống sau thiên tai, đảm bảo an ninh trật tự.
Bố trí lực lượng hướng dẫn, phân luồng, đảm bảo an toàn giao thông, kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện qua các ngầm tràn.
Khu vực ngập sâu, nước chảy xiết, khu vực sạt lở hoặc có nguy cơ xảy ra sạt lở.
Phối hợp với các lực lượng chức năng trên địa bàn kiểm tra, rà soát các dự án, công trình trọng điểm.
Kịp thời bổ sung các phương án ứng phó trong tình huống khẩn cấp, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, không để xảy ra lũ nhân tạo, lũ quét do ảnh hưởng của hồ đập.
Tổ chức nắm tình hình liên quan đến thiên tai để kịp thời phát hiện xử lý các sai phạm, làm tốt công tác bốn tại chỗ.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan đơn vị công an, đảm bảo an toàn về tính mạng sức khỏe.
Cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai và an toàn trụ sở tài liệu, trang thiết bị làm việc.
Cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân, đảm bảo trang thiết bị, phương tiện, công cụ đặc trùng chuyên dùng phục vụ công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tuyên truyền, hướng dẫn người dân nhận biết về dấu hiệu, nguy cơ xảy ra sạt lở, lũ quét, kỹ năng ứng phó khi có sự cố, hạn chế thiệt hại.
Tổ chức tốt công tác trực ban, trực chỉ huy, đảm bảo quân số, sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống thiên tai.
Thực hiện nghiêm chế độ thông tin, báo cáo về Văn phòng Bộ theo số điện thoại 069 234 1042, 0913 555 323. Thông tin từ Sở Y tế tỉnh Quảng Nam, đầu giờ chiều ngày hôm nay thì số trường hợp nghi bị ngộ độc sau khi ăn bánh mì Phượng ở số 2B Phan Châu Trinh, phường Minh An, thành phố Hội An đã tăng lên là 141 người, trong đó có 34 người nước ngoài. Đa số bệnh nhân nhập viện điều trị trong tình trạng sốt cao, đau bụng, nôn mửa, đi ngoài liên tục và kéo dài. Gia đình chị Nguyễn Thu Thủy từ Hà Nội vào.